Sau khi củng cố thu thập đầy đủ chứng cứ, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ vừa truy bắt 6 đối tượng là đại lý cấp 2.
Có doanh thu lớn của đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng internet.
Theo đó, cơ quan an ninh điều tra đã đồng loạt thi hành lệnh bắt khám xét đối với 6 đối tượng là đại lý cấp 2.
Của hệ thống game bài rigvip tipclub tại các tỉnh Hưng Yên, Ninh Bình và thành phố Hà Nội.
Đây là những đối tượng đại lý cấp 2 có doanh thu lớn trong tổng số gần 6 đại lý cấp 2 của hệ thống game bài.
Đã bị triệt phá từ năm 2017. Tổng giao dịch của 6 đại lý vừa bị bắt giữ là hơn 700 tỷ đồng.
Trước đó, trong giai đoạn 1 của chuyên án này, Công an tỉnh Phú Thọ đã đấu tranh triệt phá khởi tố 105 bị can.